Như vậy là các cửa hàng kinh doanh dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được phép mở cửa trở lại bình thường, trừ vũ trường và quán karaoke.
Ngoài thực hiện nghiêm quy định về phòng chống dịch, các cơ sở kinh doanh mặt hàng không thiết yếu.
Sẽ phải chấp hành quy định chỉ được mở cửa từ 9 giờ sáng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên về việc chấp hành quy định này.
Sau khi chính phủ cho phép các dịch vụ kinh doanh không thiết yếu được mở cửa trở lại bình thường.
Thì hàng loạt rạp chiếu phim tại Hà Nội cũng đã đồng loạt mở cửa trở lại.
Bên cạnh những kế hoạch thu hút khách hàng quay trở lại.
Thì việc bảo đảm các yêu cầu phòng chống dịch bệnh cũng được chú trọng tăng cường. Khi hoạt động.
tuy chúng ta đã đang dần dần quay trở lại trạng thái bình thường rồi

trên thế giới thì hiện tại là số lượng người nhiễm nó đang lên đến bốn triệu người rồi
thì việt nam cũng không thể nào chủ quan được
cho nên mình thấy là ngày hôm nay thì các trung tâm chứa phim đã có những quy định rất là rõ ràng
Hôm nay thì ở các trung tâm chiếu phim đã có những quy định rất là rõ ràng.
Thì mình thấy tất cả những cái quy định nó rất là thiết thực.
Và nó thực sự là rất là cần thiết trong cái giai đoạn hiện nay.
Bên cạnh đó, các cửa hàng cũng phải tuân thủ quy định chỉ được mở cửa sau 9 giờ sáng.
Để góp phần giảm lượng người tham gia giao thông giờ cao điểm.
Và đây sẽ là quy định bắt buộc đối với các cửa hàng đến hết năm 2020.
Tuy nhiên, quy định này ít nhiều cũng ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của các cửa hàng.
Ca sáng như này bên mình đang có khoảng tầm 10 đến 12 anh em làm.
Bình thường cửa hàng mình là 8 giờ 15 là mở cửa.
tại bây giờ là chín giờ
9 giờ thì nó sẽ mất đi một lượng khách nhất định.
Nên là nó cũng có khó khăn hơn.
Vì cái dịch này nó khá là nguy hiểm.
Anh em đều đồng tình cả, không có phản đối gì.
Cũng là khó khăn cho các cửa hàng.
Nhưng mà chúng tôi đặt lên hàng đầu là chúng tôi tiến hành tuyên truyền vận động.
Nhưng nếu trường hợp nào mà vi phạm là chúng tôi cũng xử lý nghiêm.
Tính đến ngày 6 tháng 5 năm 2020 thì chúng tôi đã xử phạt được hơn 100 trường hợp.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Tình hình kiểm soát dịch COVID-19 ở nước ta đang có những dấu hiệu tích cực.
Tạo tâm lý an tâm hơn cho người dân.
An tâm nhưng không thể chủ quan, cần phải tiếp tục tuân thủ những khuyến cáo.
Của ngành y tế trong việc chủ động phòng chống dịch bệnh.